Những ngày vừa qua, chúng ta đã phải chứng kiến những vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng.
Hậu quả hết sức đau lòng mà nguyên nhân là do tài xế lái xe trong tình trạng không tỉnh táo vì sử dụng rượu bia.
Ngoài việc tăng mức xử phạt thì trên hết ý thức của con người mới là điều quan trọng.
Hai vụ tai nạn điển hình diễn ra trong thời gian gần đây khiến dư luận xã hội phẫn nộ.
Bởi sự thiếu ý thức và trách nhiệm của những tài xế khi tham gia giao thông.
Những hậu quả đã nhìn thấy mà nỗi đau của mỗi gia đình nạn nhân sẽ còn mãi nếu như những hành vi nguy hiểm không được chấm dứt. Sau cái vụ của chị lao công thì đến cái vụ ở hầm đường bộ Kim Liên và hai vụ đấy bây giờ đang tổng kết lại thành một cái.
Trào cực kỳ mạnh trong việc mà phản đối cái việc mà uống rượu bia và tham gia giao thông. Theo đại diện Bệnh viện Việt Đức, nơi tiếp nhận phần lớn các ca chấn thương nặng.
Những nạn nhân khi đến bệnh viện vì.
Tai nạn giao thông thì phần trăm tử vong là rất cao.
Điều này gây ảnh hưởng và hệ lụy rất lớn cho bản thân, gia đình và xã hội. Bệnh viện Việt Đức là cái tuyến dưới người ta không có khả năng chữa chạy và đa số bệnh nhân đến cấp cứu tại bệnh viện Việt Đức thì là chấn.
Chúng ta hình dung cái chấn thương sọ não thì trong khoảng những cái trường hợp mà nặng 1/3 là tử vong, tức là cứ ba ông bị chấn thương sọ não nặng thì một ông tử vong rồi. Thế thì còn lại hai ông kia làm sao? Hai ông kia thì ông sẽ sống hoặc là tàn tật, hoặc là nếu mà có phục hồi lại thì nó ảnh hưởng rất nhiều đến vấn đề xã hội. Thống kê cho thấy năm 2018, lực lượng cảnh sát giao thông đã xử lý hơn 91.000 trường hợp vi phạm về nồng độ cồn.
Trong 4 tháng đầu năm 2019 đã xử lý gần 50.000 trường hợp vi phạm nồng độ cồn.
Và theo Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an, việc xử phạt các hành vi chỉ là phần ngọn.
Bên cạnh cái việc là xử lý hành chính, ví dụ như phạt tiền rồi có những hình thức bổ sung khác.
Thì chúng ta phải tính đến những cái.
Phải nhanh chóng có những cái hướng dẫn, phải có những cái môi trường pháp lý chặt chẽ cho cái việc là xử lý hình sự.
Đối với những cái hành vi này, nhóm nguy cơ cao để dẫn đến cái tai nạn giao thông này.
Chúng tôi cũng đang nghiên cứu để có các cái nghiên cứu về cái sửa đổi Nghị định 46.
Theo cái hướng là có điều chỉnh các cái xử lý vi phạm này.
Và Bộ trưởng cũng đã có chỉ đạo trong thông tư, trong chỉ thị số 04 ngày hôm qua rồi.
Mà có những cái hình thức tăng mạnh, tính răn đe cao hơn.
Sau những nỗi đau do bia rượu gây ra, vấn đề truy cứu trách nhiệm hình sự.
Đối với những hành vi uống rượu bia khi tham gia giao thông được nhấn mạnh.
Tuy nhiên, ý thức của con người mới là quan trọng nhất.
Bởi khi nhận thức được hậu quả nguy hại của việc sử dụng rượu bia khi tham gia giao thông.
Thì khi đó hành vi này mới được điều chỉnh.